Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong vừa yêu cầu giám đốc các bệnh viện dã chiến phải thu dung điều trị.
Còn các bệnh viện điều trị COVID-19 tuyệt đối không được từ chối tiếp nhận cấp cứu bệnh nhân nặng nếu vẫn còn khả năng tiếp nhận.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm giao giám đốc Sở Y tế thường xuyên kiểm tra theo dõi, giám sát việc tiếp nhận điều trị của các bệnh viện.
Nếu tổ chức cá nhân có vi phạm thì xem xét xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ông Nguyễn Thành Phong cũng giao trung tâm cấp cứu 115 của thành phố điều phối các ca nhiễm F0 không triệu chứng đến bệnh viện giã chiến thu dung điều trị.
Và F đang chuyển nặng, nguy kịch đến bệnh viện điều trị covid mười chín.
Ubnd tp giao Sở Giao thông Vận tải làm việc với các doanh nghiệp vận tải để đáp ứng yêu cầu vận chuyển F0 bằng xe khách 30 chỗ, 45 chỗ có gắn hệ thống GPS.
Trung tâm 115 là đầu mối tiếp nhận, quản lý và sử dụng phương tiện.